Ở Việt Nam, mặc dù Tết âm lịch là Tết truyền thống, tuy nhiên những năm trở lại đây,
Năm mới theo dương lịch cũng đã được người dân chào đón, đặc biệt là ở những thành phố lớn.
Đối với các nghệ sĩ Việt, sau một năm hoạt động nghệ thuật đầy vất vả.
Họ cũng muốn dành chọn những ngày nghỉ lễ Tết để bên gia đình và người thân.
Năm 2019 có lẽ là một năm bận rộn đối với nghệ sĩ nhân dân Thanh Hoa.
Khi vừa phải hoàn thành nhiệm vụ của một nhà quản lý là Chủ tịch Hội Bảo vệ quyền nghệ sĩ biểu diễn âm nhạc Việt Nam.
Và mới đây, bà đã tổ chức thành công live show kỷ niệm 55 năm bước chân vào con đường nghệ thuật.
Có lẽ đây là cái thời điểm này là thời điểm Thanh Hoa cảm thấy là hạnh phúc nhất. Bởi sao? Đã nhiều năm rồi. Năm nay Thanh Hoa quyết định không nhận bất kỳ một chương trình nào nữa. Cả tuổi trẻ không có Tết, cho nên là có lẽ là năm nay là cái năm mà Thanh Hoa cương quyết không nhận chương trình nữa để ở
Những ngày cuối cùng của năm 2019, gạt bỏ mọi lo toan của công việc.
Người nghệ sĩ lại về bên gia đình, về bên khuôn viên có cây cỏ hoa lá.
Cùng gia đình đón những ngày đầu năm mới ấm áp.
Những khi không hoạt động nghệ thuật âm nhạc là bà dành thời gian vui thú điền viên.
Nhâm nhi tách trà.
Và cùng nhìn lại những gì đã làm được sau một năm và chào đón những điều tốt đẹp của năm mới.
Trước thềm năm mới, hy vọng chúc tất cả những người mà gần như Thanh Hoa, gần bằng tuổi Thanh Hoa, hơn tuổi Thanh Hoa.
Hãy cứ tin tưởng rằng rất nhiều người yêu thương chúng ta và chúng ta chưa bao giờ vô ích.
Dù ở tuổi 70 chúng ta vẫn rất hữu ích với cuộc đời này.
Chúc cho các bạn trẻ, nhất các ca sĩ trẻ.
Hãy hiểu một điều rằng hãy cứ đam mê đi.
Chúc tất cả những người yêu thương ca sĩ, yêu thương nghệ sĩ luôn luôn hạnh phúc.
Và âm nhạc và tiếng hát của tất cả chúng tôi ít phần nào cũng hy vọng mang đến cho các bạn.
Một niềm vui nho nhỏ.
Chúc các bạn hạnh phúc, may mắn trong cuộc đời.